Chiều qua mùng 2 tháng 6, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện kho hàng lậu cả trăm nghìn sản phẩm giày dép giả, nhái thương hiệu tại quận Tân Phú.
Qua kiểm đếm, có gần 64.000 đôi giày dép là hàng giả, 22.000 sản phẩm giày dép không có hóa đơn chứng từ, được chất đầy tại tầng trệt và tầng gác 2, kho hàng số 727, đường Âu Cơ, phường Tân Thành.
Theo giấy đăng ký hộ kinh doanh được quận Tân Phú cấp cho chủ cơ sở này là buôn bán mặt hàng giày dép từ tháng 11 năm 2018 đến nay.
Cơ quan chức năng nhận định số lượng hàng được đưa từ nước ngoài về qua đường tiểu ngạch và chỉ mới tập kết tại kho hàng này trong vòng một tháng qua sau khi nới lỏng lệnh cách ly xã hội do dịch Covid-19.